Trong ngày hôm nay 15 tháng 5, Việt Nam đã phát hiện thêm một ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong số hành khách về nước trên chuyến bay mang số hiệu VN 008 từ Dubai hạ cánh xuống sân bay quốc tế Cần Thơ ngày 3 tháng 5.
Hành khách này được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không có nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng.
Trong khi đó, tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình hiện đang điều trị cho 23 trường hợp bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đây là những ca dương tính trở về từ nước ngoài hôm 13 tháng 5.
Hiện tình trạng sức khỏe của các bệnh nhân ổn định, có một trường hợp có biểu hiện sốt, ho.
Ngày 13 tháng 5, tỉnh Thái Bình tổ chức tiếp nhận và cách ly tập trung 169 công dân Việt Nam từ nước ngoài về.
Sau đó có 23 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ubnd tỉnh đã có văn bản hỏa tốc gửi các sở ngành địa phương, trong đó yêu cầu Sở Y tế chuẩn bị sẵn sàng sinh phẩm.
Bảo đảm đủ điều kiện cần thiết phục vụ xét nghiệm kịp thời.
Các cơ sở thu dung điều trị, đặc biệt là Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Sẵn sàng các điều kiện cần thiết để điều trị các bệnh nhân theo đúng phác đồ điều trị của Bộ Y tế.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối cho nhân viên y tế và không để lây nhiễm ra cộng đồng.